Vụ lúa đông xuân năm nay, mặc dù ngành nông nghiệp và chính quyền tỉnh Bến Tre đã khuyến cáo bà con.
Không nên xuống giống vì tình hình hạn mặn rất gai gắt, nhưng nông dân đã tự ý gieo xạ hơn 5.200 ha.
Tại nhiều cánh đồng, bà con đã không còn chăm sóc, bỏ mặc cho lúa chết khô vì nước mặn đã bủa vây chung quanh.
Cánh đồng lúa tại xã Bình Thành, huyện Giồng Trôm bị chết trong giai đoạn mạ non và đồng trổ do thiếu nước nhiều ngày.
Bề mặt ruộng đã khô, đất nứt nẻ nên cây lúa chết dần chết mòn.
Nguyên nhân chính do tình trạng nước mặn xâm nhập vào các tuyến kênh nội đồng nên nông dân không thể bơm nước lên ruộng để cứu lúa.
Diện tích lúa thiệt hại tại hai huyện Ba Chi và Giồng Trôm tăng dần qua từng ngày.
Nhưng bà con nông dân không có giải pháp nào hiệu quả để ngăn chặn vì thiếu nước ngọt.
Hiện tại độ mặn tại các tuyến kênh nội đồng đo được khoảng 3 phần nghìn nên không thể bơm lên đồng cứu lúa. Đến nay thì độ mặn cũng dao.

nguyên nhân chính do tình trạng nước mặn xâm nhập vào các tuyến canh nội đồng nên bà con nông dân không có giải pháp nào hiệu quả để ngăn chặn
Trong giai đoạn mạ non bị thiệt hại từ 6 đến 7 triệu đồng mỗi hectare.